Trong khi đó thì gần hết năm nhưng nhiều doanh nghiệp kinh doanh vận tải bằng xe buýt trên địa bàn thủ đô vẫn chưa nhận được thanh toán khoản trợ giá từ quý đầu năm và hàng tháng vẫn phải e cổ ra trả lãi vay ngân hàng với khoản vay duy trì hoạt động.
Riêng công ty xe điện Hà Nội, mỗi tháng thành phố Hà Nội phải trợ giá khoảng 16 tỷ đồng.
Tuy nhiên, từ đầu năm đến nay, doanh nghiệp này vẫn chưa nhận được số tiền trợ giá này. Trong khi đó, thì theo báo Kinh tế và Đô thị cuối tuần, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội lại vừa ban hành kế hoạch phát triển phương tiện vận tải hành khách công cộng trên địa bàn thành phố giai đoạn 2021-2030, đặt ra mục tiêu là phấn đấu tới năm 2030, tỷ lệ đảm nhận vận chuyển hành khách của xe buýt đạt 25% nhu cầu đi lại của người dân. Bài viết với tiêu đề là Hãy lựa chọn và ủng hộ xe buýt được đăng tải trên trang nhất với mục câu chuyện cuối tuần. Thông tin cho biết, bên cạnh giải pháp thiết lập làn đường ưu tiên.
Tiền online. Trong nhóm kín này, cả trăm bài đăng tải chỉ cách vài phút với những lời mời chào như là việc làm lợi nhuận cao, không cần bỏ vốn, rút tiền trong ngày.
Trong quá trình tìm hiểu, phóng viên còn bất ngờ trước việc nhiều nạn nhân sẵn sàng bỏ số tiền rất lớn vào các hệ thống ẩn danh kiếm tiền online.
Thậm chí có người đã lường trước được việc website sẽ sập nhưng vẫn cố tham gia kiểu lãi ngày nào hay ngày đó.
Hay là có sập cũng không sập ngay được nên tranh thủ huy động bạn bè, người thân nạp tiền vào để chơi.